Quý vị và các bạn, các đạo diễn Việt Nam đã xuất sắc giành chiến thắng tại Liên hoan phim Cannes năm nay.
Đạo diễn mang hai quốc tịch Việt Nam và Pháp Trần Anh Hùng đã giành giải thưởng đạo diễn xuất sắc nhất cho bộ phim La Passion de Dodin Bouffant.
Cùng với đạo diễn Phạm Thiên Ân giành giải ống kính vàng cho bộ phim Bên trong vỏ kén vàng tại lễ bế mạc Liên hoan phim Cannes năm 2023 diễn ra vào chiều tối ngày 27 tháng 5 theo giờ địa phương. La Passion de Dodin Bouffant chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Marcel Proust, kể về câu chuyện tình yêu giữa nữ phụ bếp trẻ làm việc bên cạnh đầu bếp nổi tiếng. Sinh năm 1962 tại Đà Nẵng, đạo diễn Trần Anh Hùng là đạo diễn điện ảnh gốc Việt giành nhiều giải thưởng quốc.
la pax siong de đồ đanh bú phăng
Phim lấy bối cảnh ở Việt Nam. Trong khi đó, giải thưởng Ống kính vàng của đạo diễn Phạm Thiên Ân do Hiệp hội các nhà làm phim trao tặng, bộ phim Bên trong vỏ kén vàng đã được chiếu tại Liên hoan phim Cannes.
Phạm Thiên Ân từng đoạt giải đạo diễn cho bộ phim ngắn Hãy tỉnh thức và sẵn sàng cũng tại liên hoan này vào năm 2000.